Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 1 giờ hôm nay ngày 3 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,0 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 410 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Dự báo đến 1 giờ ngày 4 tháng 6, vị trí tâm bão ở khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về phía Tây Nam, cách bờ biển Quảng Nam, Quảng Ngãi khoảng 250 km về phía Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp.
8 trở lên khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Ở khu vực giữa Biển Đông có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Vùng biển từ ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.
vùng nguy hiểm trên biển đông trong hai mươi bốn giờ tới gió mạnh cấp sáu trở lên từ vị tuyến mười một đến mười bảy độ vĩ bắc phía tây kinh tuyến một trăm mười ba độ kinh đông cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba